Đào tạo kỹ năng sống cho trẻ vẫn là câu chuyện lâu nay còn nhiều trăn trở.
Nhiều bậc cha mẹ đang quá chú trọng đến dạy con trong sách vở.
Tại nhà trường hay tại các trung tâm đào tạo mà quên mất việc hướng dẫn.
Cho các con kỹ năng cơ bản hàng ngày.
Điều này khiến cho trẻ em Việt Nam chỉ biết học kiến thức mà không biết.
Hoặc không muốn tiếp cận với những vấn đề khác, kể cả kỹ năng sinh tồn cơ bản.
Và để hiểu cụ thể hơn về vấn đề này, mời quý vị và các bạn sẽ cùng đến.
Với phần bình luận của biên tập viên Thúy Quỳnh và khách mời.
Trong chương trình Tâm điểm ngày hôm nay. Xin mời biên tập viên Thúy Quỳnh.
Vâng, xin cảm ơn.
Thưa quý vị, theo một báo cáo của Bộ Lao động Thương binh và Xã hội.
Có đến 68,4% trẻ em Việt Nam dưới 18 tuổi từng ít nhất một lần bị bạo lực.
Từ bị đánh đập, xâm hại thân thể đến xâm hại tình dục.
Có lẽ là mỗi khi đọc được những thông tin về những vụ bắt cóc.
Hay những tai nạn đuối nước thương tâm, bất kỳ ai cũng giật mình bàng hoàng.
Thế nhưng sau mỗi vụ việc xảy ra thì bên cạnh sự vào cuộc của các cơ quan chức năng.
Thì phải nhìn nhận một thực tế rằng trẻ em Việt Nam vẫn còn quá yếu kém.
Về những kỹ năng sống, kỹ năng sinh tồn cơ bản.
Quỹ thời gian của một bộ phận không nhỏ học sinh là học ở trường và đi học thêm.
Mà ít tham gia vào những hoạt động ngoại khóa.
Bên cạnh đó là quan niệm chú trọng học kiến thức của các bậc phụ huynh.
Khiến cho kỹ năng mềm của các em không có nhiều cơ hội để rèn luyện.
Trang bị kỹ năng sống cho trẻ em là điều cần thiết như thế nào?
Ngày hôm nay chúng tôi đã mời tới trường quay ông Đinh Văn Hưng.
Là Phó Giám đốc Trung tâm Phòng chống tai nạn thương tích trẻ em.
Để có thể cùng bàn với quý vị rõ hơn về vấn đề này.
Vâng, lời đầu tiên thì xin được chân thành cảm ơn ông đã dành thời gian cho truyền hình nhân dân ạ.
Xin chào khán giả truyền hình, chào MC Thị Quỳnh.
Vâng, ngay bây giờ thì xin mời ông cũng như quý vị khán giả chúng ta.
Hãy cùng đến với một đoạn ghi nhận ngắn ngay sau đây.
Đây là hình ảnh tại một khóa học đào tạo kỹ năng sống cơ bản.
Kỹ năng sinh tồn cho trẻ, bao gồm kỹ năng phòng tránh bắt cóc.
Phòng tránh xâm hại, thoát hiểm khi có cháy và cứu đuối.
Ở mỗi tiết học như thế này, các em sẽ được học về nguyên nhân vấn đề.
Và cách giải quyết vấn đề.
Quan trọng nhất là sự chú trọng về thực hành cho trẻ.
Mặc dù cung cấp cho các em khá nhiều kỹ năng cũng như trải nghiệm.
Nhưng mỗi khóa học này chỉ kéo dài 3 ngày.
Quá ít ỏi thời gian để trẻ có thể hình thành phản xạ có điều kiện.
Khi đối phó với sự cố.
Thực tế những lớp học như thế này chỉ được trau dồi bên ngoài.
Tức là không nằm trong chương trình đào tạo chính quy.
Mặc dù trên lớp, các em đều được dạy về những kỹ năng sống.
Nhưng chủ yếu là hoàn thiện về mặt lý thuyết.
Còn ít có cơ hội để các em được rèn luyện và thực hành.
Một phần là do thời gian học kiến thức chiếm chủ yếu trong chương trình học.
Một phần do chính từ quan niệm của các bậc phụ huynh.
Mà xuất phát từ cả việc bao bọc trẻ thay vì dạy các em kỹ năng sống.
Trong khi đó, tại nhiều nước trên thế giới.
Trẻ em được học kỹ năng sống cơ bản hàng ngày.
Và thậm chí không ít những vụ việc trẻ tự cứu được bản thân một cách ngoạn mục.
Trước những hoàn cảnh khó khăn mà các em vô tình rơi vào.
Trau dồi kiến thức là tốt, bảo vệ trẻ là tốt.
Nhưng cần phải biết đâu là sự an toàn.
Đâu là sự tự chủ mà trẻ có thể đạt được?
Những sự hình thành ban đầu của kỹ năng sống sẽ là nền tảng tốt.
Để trẻ đạt được khả năng phát triển toàn diện hơn khi trưởng thành.
Thưa ông, thông qua phóng sự vừa rồi.
Phải chăng là chúng ta còn rất hời hợt trong việc trang bị kỹ năng sống cho trẻ em?
chúng ta có thể chia sẻ nhưng quan trọng nhất là phương pháp đào tạo
chưa có một phương pháp chuẩn
Có một cái phương pháp chuẩn. Ừ. Ông có thể nói cụ thể hơn về nguyên nhân của vấn đề này?
Nguyên nhân vấn đề này thì hiện nay là chưa có một trường đại học ở Việt Nam nào.
Đào tạo ra giáo viên để đi dạy kỹ năng an toàn.
Nên chúng ta còn thiếu cái nguồn nhân lực và cái tài liệu để chúng ta chia sẻ cho các cháu.
Ở những lứa tuổi như là lứa tuổi tiểu học, lứa tuổi trung học cơ sở.
Và thậm chí ngay cả các cháu cấp 3.
Như ở nước ngoài thì cái chương trình đào tạo kỹ năng của họ được áp dụng.
Từ bậc tiểu học kéo dài đến hết trung học cơ sở.
Để trong những năm tháng cháu theo học ở trường đấy, các cháu được ôn luyện qua ôn luyện lại.
Nhưng ở đây của mình đang có một cái đó là chúng ta chỉ dạy nó lướt qua.
Lướt qua, chúng ta không đi sâu vào và chúng ta đưa ra những cái phương pháp dạy.
Nó vẫn thực sự là nó chưa đúng trong cái độ tuổi của các cháu.
Vậy thì theo ông, chúng ta có những cái giải pháp như thế nào để có thể nâng cao?
Được công tác đào tạo kỹ năng sống cho trẻ.
Cái giải pháp thứ nhất đó là chúng ta phải xây dựng ngay một cái nguồn nhân lực.
Để phân bổ về các trường.
Chứ chúng ta không thể lấy một giáo viên ở trong trường để chúng ta đi dạy kỹ năng được.
Nó là hai cái là khác nhau như tôi chia sẻ vào trước.
Cái thứ hai là phải có một cái chương trình đào tạo cụ thể.
Xây dựng các cháu từ bậc tiểu học đến bậc trung học cơ sở.
Và chúng ta cũng không cần phải dạy cho các cháu nó quá nhiều vấn đề.
Mà một vấn đề kỹ năng chúng ta có thể lặp đi lặp lại được nhiều lần.
Để các cháu thành quen.
Cái thứ ba nữa là.
Phải có những cái buổi hội thảo, hội nghị để tìm ra cái giải pháp.
Cái nguyên nhân ví dụ như là tại sao xâm hại tình dục nhiều?
Nhiều người cứ đặt câu hỏi đó nhưng mà chưa ai tự đi tìm câu hỏi, câu trả lời.
Là xâm hại tình dục nó bắt nguồn từ đâu.
Vậy còn vai trò và trách nhiệm của các bậc phụ huynh?
Trong câu chuyện trang bị kỹ năng sống cho trẻ em như thế nào?
Tôi chỉ nói rất là đơn giản là phụ huynh là cứ nghĩ rằng con học giỏi là được.
Nhưng bản thân chúng tôi là người đào tạo kỹ năng các cháu.
Càng những cháu học giỏi là những cháu mà kỹ năng này rất là kém.
Còn những cháu mà rất nhiều phụ huynh nói con tôi nghịch lắm.
Thì các cháu lại học kỹ năng rất là giỏi.
Thì đấy là cái sự đối nghịch chúng ta cũng phải suy nghĩ lại một chút.
Bởi thực tế đó là cái sự quan tâm của phụ huynh, chúng ta cũng phải nhìn nhận rõ vấn đề này.
Phụ huynh cũng có thể là thay đổi cái suy nghĩ của mình.
Kỹ năng nó bao trùm rất là nhiều.
Về kỹ năng nói chuyện với con chẳng hạn cũng là một cái kỹ năng.
Ví dụ như chúng ta nói chuyện với con theo một cái hướng khía cạnh là một người bạn.
Thì cái chia sẻ của các cháu nó sẽ nhẹ đi rất là nhiều.
Đầu tiên để hướng dẫn cho các cháu thì phải làm bạn các cháu.
Và chúng ta cũng phải có kiến thức về vấn đề này thì mới nói với con được.
Xin cảm ơn những chia sẻ của ông trong chương trình hôm nay.
Thưa quý vị và các bạn, kỹ năng sống đối với trẻ là điều tối quan trọng.
Kỹ năng sống bao gồm kỹ năng sống thoát hiểm, ứng phó, ứng biến.
Kỹ năng sống sử dụng các vật dụng, mọi vật dụng, đặc biệt là vật dụng nguy hiểm.
Khám phá cuộc sống một cách an toàn và hiệu quả, kỹ năng sống thể hiện trước người khác.
Chỉ khi có được đầy đủ tất cả những kỹ năng này, song song với việc trau dồi kiến thức.
Thì trẻ em mới có thể có được sự phát triển toàn diện.